Công tác điều tra, Công an huyện Dương Minh Châu phối hợp cùng với Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bắt đối tượng Lê Văn Phước, 27 tuổi, trú tại ấp Bến Cừ, xã Ninh Điền, huyện Châu Thành về hành vi cướp tài sản. Trước đó vào ngày 3 tháng 8, Phước gọi đến tổng đài taxi yêu cầu một xe taxi đến đón tại khu vực cà phê PP thuộc phường 3, thành phố Tây Ninh.
Sau khi lái xe điều khiển xe taxi 7 chỗ đến đón Phước, khi lên xe, Phước yêu cầu lái xe chở đến huyện Dương Minh Châu.
Khi xe chạy đến khu vực ấp Phước Tân 2, xã Phan, huyện Dương Minh Châu, nơi đây có nhiều rẫy mì, cao su vắng người.
Lái xe là nữ nên Phước đã dùng cái muỗng kề cổ lái xe yêu cầu dừng lại, tắt đèn, đưa điện thoại.
Lái xe nghĩ Phước dùng dao khống chế nên móc hết tiền trong túi là 1.600.000 đồng.
Hai điện thoại đưa cho Phước.
Sau đó Phước đã kéo lái xe vào rẫy cao su ép quan hệ.
Tuy nhiên, lợi dụng sơ hở của Phước, lái xe đã bỏ chạy và đến trình báo với công an.
Hiện công an huyện Dương Minh Châu đang tiếp tục điều tra để làm rõ.